Mở đầu là tin bão khẩn cấp cơn bão số 5. Vào hồi 16 h ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 62 đến 74 km trên giờ, giật cấp 10, di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc với tốc độ khoảng 10 km trên giờ.
Dự báo trong 24 giờ tới đến 16 h ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở 19,9 độ Vĩ Bắc, 108,0 độ Kinh Đông trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11. Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Nam gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm Cô Tô, Bạch Long Vĩ, từ đêm ngày 18 tháng 10 có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Trước diễn biến của bão số 5, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn ban hành công điện số 16 để chủ động ứng phó với bão và mưa.
Lớn. Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu tuyến biển từ Quảng Ninh đến Bình Định theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, bằng mọi biện pháp thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu, thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các địa phương chỉ đạo các cơ quan chuyên môn phối hợp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Cục Thủy sản tổ chức hướng dẫn tàu thuyền neo đậu tránh trú, bảo vệ lồng bè, chòi canh, khu nuôi trồng thủy sản. Tùy theo diễn biến của bão, chủ động cấm biển và đảm bảo an toàn cho người, tài sản, đồng thời sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn, để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Khu vực đất liền các tỉnh, thành phố từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Các tỉnh thành phố trên tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn, chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công dở dang.
Cùng với đó, triển khai các biện pháp tiêu úng, phòng chống ngập lụt khu vực đô thị, khu công nghiệp, kiểm tra, rà soát, vận hành đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Bố trí lực lượng thường trực sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Liên quan tới vụ hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa, cho đến thời điểm hiện tại.
Tình hình sức khỏe của 78 thuyền viên đã được cứu và công tác tìm kiếm 13 ngư dân mất tích diễn ra như thế nào?
Sau đây sẽ là thông tin từ phóng viên Diệu Hằng đang có mặt tại Sở Chỉ huy Tiền Phương, đóng tại đồn biên phòng cửa khẩu Kỳ Hà.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, tới thời điểm hiện tại thì theo thông tin từ hiện trường khu vực tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vẫn chưa phát hiện thêm ngư dân mất tích.
Tuy nhiên, lực lượng tìm kiếm đã phát hiện nhiều vật dụng cá nhân trôi nổi trên mặt biển khu vực tàu gặp nạn như là phao, ngư lưới cụ, chăn màn cá nhân.
Hiện nay là sóng ở biển là trưa nay vào 12 giờ là chỉ có sóng cấp 2, cấp 3, thời tiết rất thuận lợi để cho việc tìm kiếm.
Tuy nhiên mà kết quả tìm kiếm là không thấy cái nạn nhân nào. Nếu đây là một cái sự thật thì sẽ rất khó khăn cho lực lượng tìm kiếm hiện nay.
Tại vì độ sâu ở mực nước biển khoảng vài nghìn mét trở lên thì sẽ rất chi là khó khăn cho các lực lượng tìm kiếm hiện nay.
Kể cả chúng ta là có cái phương tiện trang bị hiện đại cũng như được cái lực lượng chuyên trách về tìm kiếm cứu nạn trên biển thì cũng là rất khó khăn.
Do đó phải.
Khẳng định rằng là công tác tìm kiếm cứu nạn hiện nay với cái sự quyết tâm rất cao, cái lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Bộ Quốc phòng, của ngư dân vẫn đang khắc phục khó khăn để rồi tổ chức tìm kiếm.
Công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Hiện trong khu vực hai tàu cá bị nạn có 11 phương tiện tham gia tìm kiếm, bao gồm 7 tàu cá ngư dân, 4 tàu của Bộ Quốc phòng.
Đối với 78 ngư dân đã được hai tàu cá khu vực tàu gặp nạn phát hiện và cứu kịp thời.
Theo ghi nhận, sức khỏe ổn định. Trước đó, 22 giờ 45 phút ngày 17 tháng 1, tàu cảnh sát biển 8002 đã tiếp cận tàu QNA 90039 TS để hỗ trợ y tế và chăm sóc sức khỏe cho ngư dân.
Xuồng chở tổ công tác sang, một là nắm tình hình, động viên bà con ngư dân cũng như đang là hỗ trợ y tế. Thì qua nắm bắt tình hình thì hiện nay đang là trên tàu đang là cứu vớt được hiện tại là có 40 người ở trên tàu. Nắm tình hình cũng như là thăm khám động viên y tế.
Tàu cũng nói vậy là lúc từ 6 giờ 50 cho đến 7.
Bà con ngư dân đang là cũng khẳng định rằng là tất cả đang là sức khỏe đều ổn.
Sau khi cứu vớt thì tinh thần cũng đã ổn định.
Còn có 4 nạn nhân có thương tích nhẹ. Và.
Chúng tôi đang hỗ trợ y tế có băng bó nhẹ.
Như vậy, tới thời điểm hiện tại, trong số 93 ngư dân gặp nạn, có 78 ngư dân được cứu vớt, sức khỏe ổn định, hai nạn nhân được cứu nhưng tử vong sau đó, 13 ngư dân mất tích.
Trước đó khoảng 19 h 30 ngày 16 tháng 10, tàu cá QNA 90129 TS trên tàu có 54 ngư dân đang hoạt động ở Trường Sa bị lốc xoáy đánh chìm.
Lúc này tàu QNA 90039 TS hoạt động gần đó đã hỗ trợ ứng cứu.
Và vớt được 40 thuyền viên trên tàu cá gặp nạn.
Tiếp đến khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 10, tàu cá QNA 90927 TS trên tàu có 38 ngư dân đang đánh bắt tại khu vực cách đảo Song Tử Tây.
Khoảng 135 hải lý về hướng Bắc Tây Bắc đã bị sóng đánh chìm.
Thời điểm này, tàu QNA 91782 TS hoạt động gần đó đã phát hiện và ứng cứu được 37 người.
Những thông tin về tình hình mưa lũ chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Còn bây giờ chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Hùng, 40 tuổi.
Trú tại xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 10, nạn nhân trú tại phường 3 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang ngồi nhậu cùng với một người bạn thì Nguyễn Thanh Hùng đi tới ngồi đối diện.
Sau đó thì đối tượng bất ngờ rút dao đâm vào vùng ngực của nạn nhân.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện Hùng đang trốn tại một khách sạn.
Làm việc tại cơ quan công an, Hùng khai nhận cho rằng nạn nhân nhìn đều khiêu khích mình nên Hùng đã rút dao đâm.
Vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn qua biên giới.
Lâm Thanh Yên, trú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh bắt quả tang.
Theo đó, vào lúc 9 giờ sáng ngày 16 tháng 10, tại barrier số 2 cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra phương tiện.
Xe khách mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh từ Lào về Việt Nam, phát hiện bắt quả tang đối tượng Lâm Thanh Yên đang có hành vi vận chuyển ba bánh heroin.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Lâm Thanh Yên khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này từ Lào về Việt Nam để đưa ra Hà Nội lấy tiền công.
Thưa quý vị, chất lượng bữa ăn học đường, vệ sinh an toàn thực phẩm thì luôn là mối quan tâm và trăn trở của nhiều phụ huynh.
Và trong thời gian qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo, các ngành chức năng đưa ra nhiều biện pháp để đảm bảo chất lượng bữa ăn giúp cho trẻ có sức khỏe tốt và được phát triển đầy đủ cả về trí lực và thể lực.
Thế nhưng trên thực tế thì vẫn còn những tồn tại liên quan đến chất lượng bữa ăn học đường.
Mới đây, tại trường tiểu học Thành Công B, nhiều em học sinh sau bữa ăn bán trú đã xuất hiện nhiều dấu hiệu như đau bụng, buồn nôn, đi ngoài.
Nhiều trường hợp nặng hơn được bác sĩ kết luận nhiễm khuẩn đường ruột.
Tối ngày 13 tháng 10 thì lúc đấy là cháu mới bắt đầu là bị đi ngoài một lần.
Và đến sáng ngày 14 và chiều cả ngày ngày 14.
Thì lúc đấy là ngày hôm đấy là cháu bị đi ngoài khoảng 4-5 lần gì đấy.
Và đến buổi chiều tối ngày 14 tháng 10 thì lúc đấy là gần như là cháu bị đi ngoài không kiểm soát nổi nữa.
Thì đến ngày 15 tháng 10 thì gia đình tôi có cho cháu đến Bệnh viện Nhi Trung ương để khám.
Thì có kết luận của bệnh viện Nhi là cháu bị nhiễm khuẩn đường ruột.
Ngay sau khi có thông tin phản ánh của phụ huynh, trường tiểu học Thành Công B đã lấy mẫu thực phẩm đi xét nghiệm.
Đồng thời tổ chức quản lý lại bữa ăn của nhà trường.
Và nhanh chóng phối hợp với cơ quan chức năng tìm nguyên nhân vụ việc.
Chúng tôi cũng đã liên hệ với nhà cung cấp suất ăn cho nhà trường và đặt lịch làm việc vào sáng sớm ngày hôm sau.
Và 6 giờ sáng ngày hôm sau thì chúng tôi đã làm việc với các nhà cung cấp.
Và đồng thời thì cũng có mời phụ huynh của những cái lớp mà có cái sự báo cáo đấy đến để làm việc cùng với bên nhà cung cấp.
Và chúng tôi cũng thực hiện báo cáo với các cái cơ quan chức năng để thực hiện là làm rõ cái nguyên nhân.
Cũng khuyến cáo là nhà trường, các nhà trường thì cũng thực hiện theo cái sự chỉ đạo của Ủy ban quận.
Công văn về tăng cường kiểm tra và giám sát cái bếp ăn tập thể trong nhà trường.
Và thứ hai nữa là cũng kiểm tra cái nguồn gốc thực phẩm, rà soát lại cái quy trình trong cái chế biến và chia thức ăn đảm bảo cho các cháu.
Cũng mới đây, tại trường trung học cơ sở Yên Nghĩa.
Quận Hà Đông. Tại buổi kiểm tra đột xuất, phụ huynh không khỏi ngỡ ngàng trước khay cơm 32.000 đồng.
Chỉ vài món ăn không đảm bảo dinh dưỡng khiến nhiều phụ huynh không khỏi bức xúc.
Xảy ra đến như thế này thì nó rất là cái bức xúc, mà bức xúc của không phải là của một cá nhân tôi hoặc là của học sinh không.
Bây giờ các con đang ở tuổi ăn, tuổi lớn, tuổi phát triển.
Thì chúng ta cũng không nên dựa vào cái suất gọi là những người có trách nhiệm.
Không nên dựa vào cái suất ăn của con để cắt xén bớt.
Sau cái sự việc này thì ban giám hiệu chúng tôi kết hợp với tổ bán trú đó sẽ kiểm tra và.
Phân rõ xem là cái trách nhiệm của từng ngành sẽ thuộc với ai.
Tức là làm chặt chẽ hơn nữa cái quá trình giám sát.
Là trước đây là mình đã có kế hoạch, có phân công nhiệm vụ rồi.
Nhưng có thể là cái khâu đó là vẫn còn có những cái khâu mà mình làm chưa chặt.
Thì chúng tôi từ hôm đó khi được phản ánh thì chúng tôi cũng đã tìm ra những cái khe hở.
Thì sau đây thì chúng tôi cũng sẽ khắc phục những cái lỗ hổng đó.
Thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cấp tiểu học hiện có khoảng 5 trên 15 trường tổ chức bữa ăn học đường cho học sinh.
Trong đó có hơn 3.300 trường học có bếp ăn.
Còn lại dùng suất ăn công nghiệp.
Tuy vậy, gần 40% số trường có bếp ăn tập thể.
Căng tin chưa đảm bảo yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Rõ ràng, việc quản lý và giám sát bữa ăn học đường còn nhiều hạn chế.
Cần tăng cường thanh tra giám sát hơn nữa, đảm bảo chất lượng bữa ăn học đường.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 10, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội tiếp tục phần xét hỏi trong phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 22 bị cáo trong vụ sai phạm tại dự án cao tốc.
Tuy nhiên, người này không chấp hành mà tiếp tục tăng ga điều khiển xe mô tô.
Lao thẳng vào tổ công tác.
Khiến đại úy Hoàng Minh Hải, công an huyện Bắc Quang bị ngã văng xuống đường.
Tổ công tác đã bắt giữ đối tượng vi phạm tại hiện trường.
Đồng thời nhanh chóng đưa đồng chí Hải đến bệnh viện sơ cứu.
Quá trình xác minh xác định người điều khiển phương tiện là Bàn Ngọc Hạnh.
trú tại huyện Bắc Quang.
Tiến hành đo nồng độ cồn cho kết quả trên 0,8 mg trên một lít khí thở.
Công an huyện Bắc Quang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Ban Ngọc Hạnh.
Trên một số trang mạng xã hội xuất hiện clip mô tả một nhóm người điều khiển mô tô phân khối lớn.
Chạy với tốc độ rất cao và bốc đầu trên đường.
Sự việc được xác định diễn ra tại thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ việc phản ánh của một số người dân thị trấn Cát Bà.
Cho biết vào chiều ngày 15 tháng 10 vừa qua.
Nhiều thanh niên đi xe máy phân khối lớn, tổ chức làm nhiều nhóm khác nhau.
Để biểu diễn trên tuyến đường trung tâm thị trấn Cát Bà.
Tiêm ẩn nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông khiến người dân địa phương rất bức xúc.
Trong clip thể hiện rõ có những đoạn người điều khiển xe máy đi với tốc độ lên tới 277 km một giờ.
Hiện vụ việc đã được lực lượng chức năng của thành phố Hải Phòng xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt xóa sới bạc ẩn mình trong phòng trà.
Tại địa chỉ 12 Độc Lập, phường Tân Thành.
Tổng số tiền giao dịch của sới bạc này lên tới hàng trăm triệu đồng.
Thời điểm ập vào kiểm tra, các trinh sát đã bắt quả tang hai nhóm hơn chục đối tượng đang chơi bài ăn tiền.
Trong đó Nguyễn Thị Kim Liên và Lê Văn Mão vừa cầm đầu sới bạc vừa trực tiếp chơi bài.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều tang vật gồm 140 triệu đồng.
Theo điều tra, Mão và Liên có quan hệ tình cảm sống chung như vợ chồng.
Do quán cà phê phòng trà của Liên vắng khách nên cả hai đã sử dụng một phần của quán để tổ chức đánh bạc ăn tiền.
Thu sâu của các con bạc đến chơi.
Liên quan tới vụ hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Trong tối nay, 78 thuyền viên được cứu sống và thi thể hai ngư dân tử vong.
Sau khi được cứu sẽ bắt đầu được đưa vào bờ.
Đến hiện tại, tàu cảnh sát biển 8002 đang tiếp cận tàu cá chở ngư dân bị nạn để chuyển toàn bộ 78 thuyền viên và thi thể hai ngư dân sang tàu.
Sau khi hoàn thành tiếp nhận trong tối nay, tàu cảnh sát biển 8002 di chuyển về cầu cảng vùng cảnh sát biển vùng 2 tại huyện Núi Thành của tỉnh Quảng Nam.
Dự kiến hành trình khoảng 35 giờ, 78 thuyền viên tinh thần và sức khỏe ổn định, có 4 người bị thương nhẹ đã được sơ cứu.
Đối với hai thi thể, tàu cảnh sát biển có phương tiện đặc dụng để bảo quản.
Phương tiện còn lại của Bộ Quốc phòng và ngư dân vẫn tiếp tục công tác tìm kiếm 13 nạn nhân đang mất tích.